Thông tư 132 của Bộ Tài chính quy định doanh nghiệp siêu nhỏ không cần lập báo cáo tài chính.
Quy định này đã gỡ nút thắt đối với doanh nghiệp siêu nhỏ, tạo điều kiện để hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp.
Thông tư 132 quy định, đối với doanh nghiệp siêu nhỏ nộp thuế theo tỷ lệ trên doanh thu thì không cần lập sổ sách kế toán, không bắt buộc lập báo cáo tài chính.
Quy định này rõ ràng là rất đơn giản về chế độ kế toán, phù hợp với doanh nghiệp siêu nhỏ, doanh nghiệp mới chuyển đổi từ hộ kinh doanh lên doanh nghiệp.
Bây giờ đã có cái thông tư về kế toán mới cho doanh nghiệp siêu nhỏ có thông tư 132 thì chỉ cần có 7 tài khoản thôi, không phải nhiều tài khoản như trước.
Mà thậm chí là gì? Người ta có thể sử dụng kế toán đơn và có thể không cần phải lập cả cái báo cáo về thuế vân vân. Thì đấy cũng là những cái cởi mở.
Và bên cạnh đó thì phải có những cái quy định khác rõ ràng, minh bạch hơn để tạo người ta sẽ tiếp cận đến doanh nghiệp.
Thông tư 132 cũng quy định doanh nghiệp siêu nhỏ không cần phải có kế toán trưởng, do đó doanh nghiệp siêu nhỏ có thể bố trí nhân lực phù hợp để đảm bảo hoạt động thông suốt.
Cùng với việc chuyển đổi chế độ kế toán đơn giản, việc áp dụng hóa đơn điện tử cũng đã hỗ trợ rất tốt đối với doanh nghiệp siêu nhỏ.
Mạng hay là cái kiểu như của là thu thuế về BK các kiểu đấy là nó rất thuận tiện, không thể ai lậu được.
Kế toán cũng không thể lậu được, nhưng ngày trước là kế toán có thể là làm nó rất là ẩu về cái vấn đề.
Trước mình cũng làm rồi là mình cũng hiểu biết rồi.
Thông tư 132 đã tháo gỡ rất nhiều nút thắt cho doanh nghiệp, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Đây là một bước đột phá, tạo điều kiện cho hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp, hướng tới mục tiêu năm 2020, cả nước sẽ có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp.